Thời gian gần đây các vụ cháy liên tục xảy ra, đặc biệt là tại các thành phố lớn như là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Và hôm nay thêm một vụ cháy đã xảy ra trên địa bàn thủ đô, đe dọa đến tính mạng và tài sản của người dân.
Vào khoảng 14 giờ chiều nay đã xảy ra hỏa hoạn tại khu vực chợ Quang, xã Thanh Liệt, huyện Thanh Trì.
Theo thông tin từ người dân, ban đầu lửa bùng lên tại một cửa hàng vàng mã trong khu chợ.
Sau đó cháy lan sang các nhà dân liền kề.
Địa hình nhỏ hẹp khiến cho công tác chữa cháy của lực lượng phòng cháy chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn trong việc tiếp cận hiện trường.
Đến khoảng 15 giờ, các chiến sĩ vẫn nỗ lực dập cháy.
Vụ cháy đã thiêu dụi nhiều tài sản, hàng hóa, xe máy bên trong chợ.
Rất may là không thiệt hại nghiêm trọng nào về người.